Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, tình hình dịch COVID-19 ở Hà Nội tuy đã có nhiều chuyển biến tích cực, thế nhưng với việc số lượng người đi lại giữa các tỉnh đến Hà Nội và ngược lại rất lớn khiến cho thủ đô không thể chủ quan, lơ là các biện pháp phòng chống dịch. Và mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội đã phát đi thông báo khẩn tìm người liên
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé